Qua 7 ngày tích cực khẩn trương tìm kiếm, đào xúc hàng nghìn mét khối đất, đá, hút bùn và nước.
Đến khoảng 12 giờ 30 phút ngày hôm nay, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể của một nạn nhân.
Trong vụ tai nạn sập hang khai thác vàng trái phép tại thôn Lộng, xã Thanh Nông, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Nạn nhân tìm thấy được xác định là Trương Công Chánh, sinh năm 1992, ở xã Thành Minh, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Vào khoảng 12 h 30 ngày 10 tháng 11, các lực lượng cứu hộ đã phát hiện được thi thể một nạn nhân nổi lên trong quá trình bơm và hút nước.
Tuy nhiên phải đến gần 15 giờ, các lực lượng mới bắc cầu vào và đưa được thi thể ra khỏi hang.
Theo lực lượng chức năng thông tin, nạn nhân vừa được tìm thấy là Trương Công Chánh, sinh năm 1992, quê Thanh Hóa.
Hiện tại vẫn còn nạn nhân Bùi Văn Thú, sinh năm 1990, ở thôn Đệp, xã Thanh Nông, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Chưa tìm thấy, các lực lượng cứu hộ vẫn đang khẩn trương tiến hành tìm kiếm.